Theo Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong năm 2020, thành phố sẽ giải quyết dứt điểm 9 điểm ngập do triều cường đạt kế hoạch đề ra tính từ năm 2019.
Năm 2016-2018 đã giải quyết 4 tuyến đường ngập do triều cường là Lương Định Của, đường số 26, tỉnh lộ 10 và xa lộ Hà Nội.
Dự kiến sau khi hoàn thành dự án giải quyết ngập do triều cường, có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu giai đoạn 1.
Sẽ giải quyết tiếp 4 tuyến đường Huỳnh Tấn Phát, Quốc lộ 50, Lê Văn Lương, Trần Xuân Soạn.
Việc hoàn thành dự án bờ tả sông Sài Gòn, đoạn còn lại từ rạch Cầu Ngang đến khu đô thị Thủ Thiêm sẽ giải quyết ngập tuyến đường Nguyễn Văn Hưởng.
Hiện dự án giải quyết ngập do triều cường có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu giai đoạn 1 đã đạt 77% khối lượng thi công.
Dự kiến hoàn thành toàn bộ công trình vào tháng 6 năm 2020.